Theo dự kiến thì đầu tháng 10 Việt Nam sẽ xuất khẩu sữa theo đường chính ngạch sang Trung Quốc.
Đây là một thị trường hết sức tiềm năng đối với doanh nghiệp Việt Nam trong bối cảnh chăn nuôi bò đang phát triển mạnh ở nước ta.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2019, Nghị định thư về yêu cầu thú y và sức khỏe cộng đồng đối với các sản phẩm sữa của Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc đã được ký kết.
Đây là cơ sở pháp lý rất quan trọng tạo điều kiện cho sữa của Việt Nam xuất khẩu chính ngạch sang thị trường giàu tiềm năng.
Bên cạnh việc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn triển khai hệ thống truy xuất nguồn gốc đối với sản phẩm sữa.
Thì các doanh nghiệp Việt Nam cũng cần phải đẩy mạnh hơn nữa chăn nuôi bò sữa theo hướng khép kín, kiểm soát được dịch bệnh và bảo đảm an toàn thực phẩm nhằm đáp ứng được các yêu cầu trong nghị định thư.